Sự chan hòa, gần gũi và chia sẻ giữa các thành viên của Trung tâm Hành động vì sự phát triển của cộng đồng.
Đã khiến cho không khí của trung tâm trở nên thân mật như trong một gia đình lớn.
Nhờ vậy mà các sáng kiến, giải pháp mà trung tâm đưa ra luôn thiết thực và hiệu quả đối với cộng đồng người khuyết tật Việt Nam.
Ghi nhận những đóng góp này, năm 2013, vượt qua nhiều ứng viên khác.
Nguyễn Thị Lan Anh, sáng lập viên và là giám đốc Trung tâm Hành động vì sự phát triển của cộng đồng.
Đã được nhận giải thưởng Tầm nhìn phụ nữ do Câu lạc bộ Phụ nữ Quốc tế Hà Nội trao tặng.
Khi mà nhận giải thưởng thì tôi cũng thực sự là xúc động.
Bởi vì đây có thể là lần đầu tiên mà tôi được ghi nhận.
Cũng như là các cộng tác viên cũng như là cộng sự của tôi là ghi nhận là người.
Hay là tổ chức mà có cống hiến, có đóng góp cho xã hội, chứ không phải là đơn giản như.
Trôi qua, thời gian không quá dài của một đời người, nhưng đủ cho anh chị cảm nhận được nghĩa vợ chồng muối mặn gừng cay, để biết cảm thông, san sẻ cho nhau những niềm vui và cả nỗi buồn. Để rồi mỗi sớm hay chiều tối.
Anh chị cùng nhau đi trên đoạn đường dài.
Mình thấy Lan Anh có những cái hướng rất là mới để giúp đỡ cho người khuyết tật và không ngại khó khăn.
Và từ khi đã thành lập trung tâm đó thì tự dưng là cuộc sống nó vui vẻ hơn và cảm thấy tin tưởng hơn.
Lan Anh là có một cái chí rất là cầu cầu tiến, nhưng mà gặp khó khăn là hay chùn bước.
Phải nói thẳng đó, chùn bước. Tại vì chùn bước cái gì?
Tại vì bản thân mình là không tự vận động được.
Phải nhờ người trợ giúp, đâm ra là khó khăn cái đó là chùn bước.
Nhưng mà mình thì yên tâm, mình sẽ ở sau, mình sẽ động viên.
Mình sẽ làm tất cả cái gì mà không khó khăn lắm thì mình sẽ làm cho bằng mọi giá là phải vượt khó khăn để hoàn thành mục đích.
Ngôi nhà nhỏ nhưng tràn đầy không khí đầm ấm này chính là nơi mà người phụ nữ nhiệt huyết.
Nguyễn Thị Lan Anh.
Trở về mỗi khi hoàn thành những chuyến đi.
Hạnh phúc luôn ngập tràn bởi ngoài những thành quả đạt được.
Chị còn có một cậu con trai 8 tuổi kháu khỉnh và người chồng biết thấu hiểu, sẻ chia.
Và có lẽ chỉ có hậu phương vững chắc như vậy thì chị mới yên tâm lo cho quyền lợi của những con người thiệt thòi đang ngày ngày vượt lên số phận.